khi đang vận chuyển số ma túy trên thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ

Đồng của một đối tượng tên Chiến ở xã Triềng Sinh về để sử dụng và bán kiếm lời. Khi đang vận chuyển số ma túy trên thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Tại Đà Nẵng, Công an quận Liên Chiểu đang củng cố hồ sơ để xử lý hình sự đối với hành vi tàng trữ trái phép ma túy của Hồ Hoàn Vĩnh, quê Quảng Nam, tạm trú Đà Nẵng. Trước đó, tổ công tác số 1 lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên đường Nguyễn Huy Tưởng, quận Liên Chiểu, phát hiện Vĩnh điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Qua kiểm tra hành chính, lực lượng công an phát hiện một gói tinh thể màu trắng giấu trong ví và xác định đây là ma túy tổng hợp dạng hàng đá.
Bước đầu Vĩnh đã khai nhận mua số ma túy đá này về để sử dụng dần.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Võ Văn Kiệt.
Chú xã Rạch Trèo, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài, vào khoảng 3 giờ 45 phút sáng ngày 13 tháng 4, Kiệt đã cùng đồng bọn đột nhập vào nhà một người dân ở xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Sau đó giật sợi dây chuyền của gia chủ.
Sau khi phát hiện sự việc, nạn nhân đã chi hô người thân truy đuổi và bắt được đối tượng bàn giao cho cơ quan công an.
Được biết Kiệt từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội cướp tài sản.
Bất ngờ kiểm tra một căn nhà ở ấp công nghiệp xã Tân Hải, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Phú Tân phối hợp cùng các đơn vị liên quan.
Đã bắt quả tang nhiều đối tượng.
Đang tổ chức đá gà ăn tiền bằng hình thức trực tuyến.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ 20 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền bằng hình thức trực tuyến.
Ngoài ra còn thu giữ thêm một TV, một đầu thu phát sóng internet dùng để xem đá gà trực tuyến.
Và trên 46 triệu đồng, 16 điện thoại di động, 17 xe mô tô. Các đối tượng tham gia chủ yếu là người địa phương và các địa bàn giáp danh.
Được biết tụ điểm tệ nạn này đã từng bị xử lý về hành vi tổ chức đá gà ăn tiền.
Thưa quý vị, không ít gia đình đã đến cơ quan chức năng cầu cứu về việc con gái sang Trung Quốc mất tích và đòi tiền chuộc.
Qua xác minh giải cứu của cơ quan công an thì hầu hết những trường hợp báo mất tích rơi vào hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Hoặc là thiếu sự quan tâm chăm sóc của gia đình, phản ánh tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Người phụ nữ này suốt thời gian dài lo lắng suy sụp khi đứa con gái sau thời gian mất tích gọi cuộc điện thoại vội vàng.
Về cầu cứu gia đình chuộc con tại Trung Quốc.
Còn thiếu nữ ở thị xã Đức Phổ này nghe lời dụ dỗ sang Trung Quốc kiếm việc làm.
Thì rơi vào bẫy bắt làm vợ cho một người đàn ông ở Trung Quốc.
Chịu không nổi cảnh khổ sở đánh đập, thiếu nữ này đã bỏ trốn và liên hệ công an Quảng Nam hỗ trợ đưa về quê.
Dạ, đi qua đó thì quá lần đầu thì nói đi làm, nhưng mà thật sự qua đó lại lấy chồng, cho nên thôi nghỉ luôn, đi trốn báo công an bên đó thì đưa về Việt Nam. Các đối tượng mua bán người có xu hướng hoạt động liên tỉnh, liên kết với các đối tượng ở nhiều địa phương.
Và với người nước ngoài để hình thành các đường dây tội phạm khép kín bán sang Trung Quốc.
Nhiều đối tượng từ nạn nhân nghe theo lời rụ rỗ, rủ dê của kẻ xấu, họ đã trở về quê hương.
Chuyên đi lôi kéo lừa gạt những nạn nhân khác.
Qua công tác phối hợp, trao đổi thông tin với công an các tỉnh.
Biên giới, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện và phối hợp cơ quan chức năng hỗ trợ đưa các nạn nhân về quê. Phòng Quản lý xuất cảnh ở Quảng Ngãi cũng đã phối hợp với công an các tỉnh, thành phố trong cả nước cũng đã phát hiện một số trường hợp là phụ nữ ở Quảng Ngãi do bị lừa phỉnh sang các nước như Trung Quốc có chồng, nhưng sau khi.
Phát hiện và đã phối hợp với lại các tỉnh bạn đã đưa những trường hợp này về địa phương.
Về địa phương thì phối hợp với địa phương đã tuyên truyền, giáo dục và giúp đỡ tạo điều kiện để họ có một cuộc sống ổn định tại địa phương.
Để phòng ngừa tình trạng buôn bán phụ nữ sang nước ngoài làm việc, mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Không để các đối tượng xấu lôi kéo rụ rỗ, tích cực tham gia công tác phòng ngừa, phát hiện người xuất nhập cảnh trái phép.
Hoặc đối tượng có hành vi lôi kéo.
Rụ rỗ lừa đảo người xuất nhập cảnh trái phép, kịp thời báo ngay cho lực lượng công an để có biện pháp ngăn chặn xử lý kịp thời.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Truyền.
Sinh năm 1970.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Đình, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Văn Quyền, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Chậu, xã Song Vân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Nông Văn Giòn, sinh năm 1954.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Lùng, xã Hữu Lễ, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Bị công an huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình.
Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.